Một vụ tai nạn giao thông thảm khốc vừa xảy ra vào rạng sáng nay tại xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Khiến 6 người tử vong tại chỗ, 3 người bị thương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 0 giờ sáng cùng ngày, xe ô tô tải biển kiểm soát 81C.
Do tài xế Huỳnh Đức Nguyên sinh năm 1983, trú tại 117/23 Nguyễn Chí Thanh, phường Chi Lăng điều khiển.
Đi từ hướng xã Hà Đông ra xã Đắc Sơ Mây, tự lao xuống vực bên phải theo hướng lưu thông.
Văn phòng Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai và chính quyền địa phương huyện Đắk Đoa.
Đang khẩn trương khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Và để biết thêm thông tin chi tiết về vụ tai nạn thảm khốc này.
Thì chúng tôi và cũng như là công tác khắc phục hậu quả đang được tiến hành ra sao.
Thì chúng tôi cũng đã kết nối điện thoại với phóng viên Lê Ánh.
Xin chào anh Lê Ánh ạ.
Vâng, xin anh cho biết là thêm thông tin về vụ tai nạn này ạ.
Ngay khi vụ việc xảy ra thì lãnh đạo của tỉnh Gia Lai cũng như ban an toàn giao thông tỉnh.
Và lãnh đạo công an tỉnh Gia Lai đã trực tiếp có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng tổ chức cứu nạn cứu hộ, đưa các thi thể ra khỏi chiếc xe tải bị lật.
Và đưa các nạn nhân đi bị thương, tử vong và bị thương đi cấp cứu.
Công tác bảo vệ hiện trường ban đầu thì đã được lực lượng công an khẩn trương điều tra làm rõ.
Sau khi khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường thì các nạn nhân đã được đưa về nhà để an táng.
Vâng, vậy thì hiện tại sức khỏe của các nạn nhân.
Còn sống sót thì đang ra sao rồi ạ?
Vâng, hiện tại thì liên quan tình trạng sức khỏe của ba nạn nhân thì bị thương.
Thì có hai người đã đa chấn thương nhưng không đến mức nguy kịch.
Và một nạn nhân chỉ bị xây xước nhẹ và đã được đưa về nhà.
Sau khi các nạn nhân được đưa về cấp cứu tại bệnh viện.
Thì lãnh đạo Ủy ban tỉnh cũng như là lãnh đạo Ban An toàn giao thông tỉnh.
Đã đến trực tiếp thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Và công tác tổ chức thăm hỏi khắc phục hậu quả.
Thì sẽ tiếp tục được thực hiện trong thời gian tới.
Vâng, đến thời điểm này thì đã xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn hay chưa?
Cũng như là công tác khắc phục hậu quả vụ tai nạn thì đang được triển khai như thế nào ạ? Vâng, thì ngay khi vụ tai nạn xảy ra thì lãnh đạo công an tỉnh.
vâng xin được cảm ơn